Thưa quý vị, thấy con gái 6 tuổi trượt chân xuống chỗ nước sâu, anh Nguyễn Đức Hoàng lao ra cố sức cứu con.
Nhưng do anh Hoàng cũng không biết bơi nên cả hai bố con đã bị chết đuối thương tâm.
Sự việc này xảy ra vào khoảng 16 giờ ngày hôm qua tại hồ Ông Giám, phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó thì anh Nguyễn Đức Hoàng trú tại phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột cùng với con gái là cháu Nguyễn Huỳnh Ngọc Nhi 6 tuổi đến hồ Ông Giám để tắm.
Khi cháu Nhi đang tắm gần bờ thì bị trượt chân xuống chỗ nước sâu.
Thấy vậy anh Hoàng lao xuống hồ để cứu con, nhưng do không biết bơi nên cả hai bố con anh Hoàng đều bị chìm xuống hồ.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tỉnh Đắk Lắk đã huy động lực lượng phương tiện tìm kiếm.
Đến khoảng 17 giờ cùng ngày, thi thể của hai bố con anh Hoàng đã được vớt lên bờ, giao cho gia đình lo hậu sự.
Hồ Ông Giám là hồ thủy lợi dùng để lấy nước tưới cho cây trồng trong khu vực.
Lòng hồ khá sâu nhưng bờ hồ không có biển cảnh báo nguy hiểm.